Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những ý kiến tham gia của công an các đơn vị địa phương.
Khi đưa ra các giải pháp nhằm tháo gỡ những khó khăn trong việc quy hoạch và sử dụng đất an ninh.
Đồng thời nhấn mạnh, đối với công tác lập quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Các đơn vị có liên quan cần hoàn thành công tác lập quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Để báo lãnh đạo bộ trình chính phủ.
Công an các đơn vị địa phương được giao làm đầu mối báo cáo quy hoạch.
Tích cực.
Chủ động phối hợp với Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại trong công tác lập hồ sơ quy hoạch.
Đối với việc thực hiện nghị quyết số 132 của Quốc hội.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương khẩn trương tổ chức lập trình phương án.
Báo cáo về tình hình sử dụng đất an ninh kết hợp với hoạt động lao động sản xuất.
Xây dựng kinh tế, hoàn thành và gửi về bộ trong thời gian sớm nhất.
Đối với công tác lập quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thủ trưởng các đơn vị tiếp tục quan tâm.
Phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Thực hiện công tác lập quy hoạch hạ tầng, bảo đảm chất lượng, đúng tiến độ đề ra.
Đồng thời tham mưu, hướng dẫn, phối hợp đẩy nhanh tiến độ thẩm định của hội đồng thẩm định.
Để hoàn thành hồ sơ trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch hạ tầng phòng cháy và chữa cháy.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 theo quy định.
Chỉ còn thời gian ngắn nữa, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Và kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2022-2023 sẽ được diễn ra.
Và để tạo thuận lợi cho các em trước khi bước vào kỳ thi với quy định mới phải đăng ký trực tuyến bằng mã định danh.
Công an tỉnh Quảng Nam đã nỗ lực thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho các em học sinh.
Và đến nay, 100% học sinh cuối cấp trung học phổ thông, trung học cơ sở đã hoàn thành thủ tục cấp căn cước công dân.
Được thông báo về việc công an thành phố Tam Kỳ trực tiếp đến làm thủ tục cấp căn cước công dân, định danh điện tử cho học sinh.
Tại trường trung học cơ sở Lý Tự Trọng, thành phố Tam Kỳ.
Em Bùi Long Khánh, học sinh lớp 9 trên 1 đã cùng các học sinh trong lớp tranh thủ thời gian đến để làm các thủ tục liên quan.
Chỉ trong vòng chưa đầy 5 phút, với sự hướng dẫn tận tình của cán bộ công an, em đã hoàn thành xong các thủ tục cấp căn cước công dân.
Đây là điều kiện cần thiết để em dự kỳ thi tuyển sinh lớp 10 sắp tới.
Khi thực hiện đăng ký dự thi trực tuyến bằng mã định danh. Nhà trường có thông báo trước để làm căn cước công dân để học sinh có thể đăng ký vào trường cấp 3. Dạ, các cô chú công an thì hướng dẫn cũng rất là tận tình. Dạ, làm thủ tục cũng nhanh.
Theo quy định mới nhất của Bộ Giáo dục, học sinh đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Bắt buộc phải đăng ký dự thi trực tuyến.
Định danh. Do đó, để có đủ các điều kiện dự thi, các em học sinh có năm sinh 2004, 2007 phải có căn cước công dân để đăng ký dự tuyển.
Nhằm đảm bảo quyền lợi cho các em học sinh tham gia các kỳ thi tốt nghiệp, công an các địa phương trong toàn tỉnh đã tranh thủ ngày đêm.
Tăng cường lực lượng xuống cơ sở, phối hợp với các đơn vị giáo dục để thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân, tạo tài khoản định danh điện tử cho các em học sinh.
Bên công an có phối hợp với nhà trường tổ chức cho các em.
Làm căn cước công dân thì đây là một cái việc rất là thuận lợi cho các em.
Thì các em không phải đi đến nơi xa hoặc là không có một số em là không có điều kiện là ba mẹ chở đi.
Thì các em sẽ đến trường và trong quá trình làm thì rất là nhanh.
Để tiện lợi cho cái việc mà đẩy nhanh được cái tiến độ.
Thì đội quản lý hành chính cũng đã rà soát dữ liệu và kiểm tra trước những cái thông tin của các em học sinh ở tại cơ quan.
Sau đó thì chúng ta trích xuất dữ liệu này để đến các trường để làm các thủ tục tiếp theo để nhanh gọn hơn.
Phối hợp với các trường là phân công bố trí những cái trường hợp là học sinh.
Nếu như mà học buổi sáng thì chúng ta xếp cái lịch mà làm căn cước công dân vào buổi chiều.
Nếu như trường hợp buổi chiều thì chúng ta sẽ cấp vào buổi sáng.
Và những trường hợp mà học cả ngày và trong cái thời gian là chuẩn bị thi cử.
Thì có thể là sắp xếp chúng ta làm luôn buổi trưa hoặc là buổi tối để kịp các tiến độ.
Theo dữ liệu quốc gia về dân cư, đến nay toàn tỉnh Quảng Nam đã có 16.465 học sinh.
Có năm sinh 2004, 2007 đã làm hồ sơ cấp căn cước công dân đạt 100%.
Đây là điều kiện quan trọng để các em sẵn sàng bước vào các kỳ thi quan trọng.
Cũng như thực hiện các thủ tục trong quá trình tiếp cận với các dịch vụ công cho công dân. Thưa quý vị, trong bối cảnh chuyển đổi số đang dần đi sâu vào đời sống.

Có số điện thoại của cán bộ xử lý này. Nếu mà em vào những cái này mà em vẫn chưa hiểu ấy, thì em có thể gọi điện vào số điện thoại của cán bộ xử lý để nghe giải thích và làm theo hướng dẫn nhé. Trước kia thì người dân sẽ phải ra kho bạc để nộp phạt và sẽ mất công đi ra kho bạc. Và đến bây giờ hiện tại thì tôi thấy triển khai cái đề án 06 thực hiện dịch vụ công qua cổng thông tin điện tử thì thấy rất thuận tiện lợi và thuận tiện cho người dân.
Khi người dân không may mắc phải những lỗi vi phạm về giao thông, người dân có thể trực tiếp nộp phạt qua cổng thông tin điện tử.
Rất là hữu ích đối với người dân. Thứ nhất là sẽ các thao tác thủ tục làm trên cổng dịch vụ công rất là nhanh chóng, thuận tiện và hạn chế cho người dân phải đi lại nhiều lần.
Trước kia thì mọi người phải đến trụ sở đơn vị nhận quyết định xử phạt, ra ngân hàng nộp phạt, sau đó quay về trụ sở để nhận giấy tờ.
Thì hiện nay thì cái nộp phạt trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia ở mức độ 3, mức độ 4 rất là ưu việt.
Cái là mọi người có thể nộp phạt bất cứ ở đâu.
Có thể ở nhà hoặc bất cứ nơi đâu và nộp phạt, sau đó thì đến đội giao thông số 3 nhận giấy tờ.
Hoặc nếu các bạn không đến được thì bạn có thể nhận tại nhà theo nhu cầu của mình.
Đấy là mình thấy cái ưu việt rất là thuận lợi.
Bước đầu, sau 2 tháng thí điểm, nhiều người dân đã biết đến hình thức xử lý mới này.
Và với sự thuận tiện, nhanh chóng, rút ngắn được tối đa thời gian xử lý đối với mỗi vi phạm.
Hình thức xử lý này đã gây được nhiều thiện cảm.
Đối với người dân.
Và mình thấy đây là một phương pháp khá là tiện và thuận lợi cho người dân.
Là không phải thực hiện qua nhiều bước là phải ra kho bạc hay là ngân hàng như trước đây.
Đối với người trẻ như mình thì mình nghĩ là sẽ khá là tiện và cũng không gặp nhiều khó khăn.
Mà kể cả là các bác lớn tuổi thì cũng được cán bộ hướng dẫn rất là tận tình.
Mình nghĩ là tất cả mọi người đều có thể sử dụng được.
Thì hiện tại bây giờ mà khi nhà nước đã cho.
Ra cái dịch vụ công để mình có thể làm online được.
Thì mình thấy là cái khoảng thời gian rút ngắn được hơn rất là nhiều.
Có thể thấy rằng, việc triển khai xây dựng nhanh chóng dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đang cho thấy nhiều hiệu quả tích cực trong quá trình chuyển đổi số, xây dựng chính phủ điện tử.
Đây được xem là một nền móng dữ liệu vững chắc để các bộ ngành từ đó.
Lấy cơ sở xây dựng những thủ tục hành chính công trực tuyến.
Rút ngắn tối đa thời gian hoàn thành các thủ tục hành chính cho người dân.
Và với 93,5 triệu thuê bao sử dụng smartphone.
Chiếm gần 90% tổng số thuê bao di động trên cả nước, là tín hiệu cho thấy.
Hướng đi đúng đắn trong việc xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số.
Bởi những thủ tục hành chính theo kiểu thủ công, khai trên giấy, nộp tiền mặt.
Giờ đã không còn phù hợp với những công dân số trong một kỷ nguyên số.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố.
Và lệnh tạm giam 10 đối tượng liên quan đến vụ đánh nhau.
Làm một thanh niên tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang khởi tố tạm giam 4 đối tượng.
Vì hành vi giết người gồm Nguyễn Hoàng Đệ, Nguyễn Hoàng Duy, Kiều Văn Phúc, Nguyễn Nhật Huy.
Sáu đối tượng bị khởi tố tạm giam về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tất cả cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước.
Nên vào khoảng hơn 23 h ngày ba tháng 5, Duy, Đệ, Phúc, Huy và một đối tượng.
Đem theo dao tự chế, kiếm, đi trên ba xe mô tô đến một quán cà phê.
Ở khu vực 1, phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy để đánh nhau với Trần Minh Tú nhưng không gặp.
Sau đó cả nhóm điều khiển xe mô tô đến vòng xoay thuộc khu vực 3 phường Ngã Bảy.
Thành phố Ngã Bảy thì gặp nhóm của Tú cũng mang theo hung khí.
Cả hai nhóm lao vào đánh nhau, hậu quả đã khiến Huỳnh Văn Tho bị chém tử vong tại chỗ.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với công an thành phố Ngã Bảy.
Nhanh chóng bắt được các đối tượng ngay trong đêm và thu giữ các hung khí.
Với hành vi làm giả giấy tờ nhà đất để lừa bán chiếm đoạt tài sản của các bị hại và một số ngân hàng.
Một bị cáo đã bị Tòa nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử và tuyên án trong ngày hôm nay.
Và trong vụ án này, đối tượng chủ mưu là Vũ Quý Lãm, trú tại tỉnh Hải Dương.
Lãm hiện đang bỏ trốn và bị truy nã.
theo cáo trạng từ năm hai nghìn mười
Đến tháng 1 năm 2020, Vũ Quý Lãm và các đồng phạm đã tìm hiểu thông tin người bán đất trên mạng internet.
Rồi liên lạc giả là người đi mua đất, yêu cầu chủ sở hữu chụp ảnh giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gửi cho Lãm để Lãm làm giả.
Sau đó, Lãm tiếp cận với chủ đất và đánh cháo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Lấy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thật.
Bằng thủ đoạn này, các bị cáo đã lừa đảo chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng của 11 cá nhân và ngân hàng VPBank.
Nhiều bị cáo tuổi đã cao, một số bị cáo đã trả lại số tiền hưởng lợi bất chính.
Tòa án đã tuyên phạt 11 bị cáo trong vụ án này từ 1 năm đến 19 năm 6 tháng tù về hai tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài ra, tòa cũng tuyên toàn bộ các giao dịch dân sự trong vụ án trên đều vô hiệu.
Hủy bỏ các giao dịch thế chấp, sang tên sở hữu nhà đất giữa các bị cáo và người liên quan.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất được trả cho chính chủ.
Ngày hôm nay, Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Mua bán trái phép và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và đây là vụ án liên quan đến ma túy lớn nhất từ trước đến nay được công an huyện điều tra làm rõ.
Vào hồi 19 h 30 phút ngày 4 tháng 5 tại khu nhà trọ thuộc thôn Đông Phan, xã Đồng Lạc, huyện Nam Sách.
Tổ công tác của công an huyện đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Trường Long, trú tại thị trấn Phú Thái.
Huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương và Đinh Hữu Mạnh, chú thệ phường Cẩm Thượng, thành phố Hải Dương.
Đang cất giấu ma túy tổng hợp trong người.
Qua đấu tranh khai thác, Mạnh khai nhận đến phòng trọ của Long để mua ma túy về sử dụng.
Số ma túy trên được Long mua lại của đối tượng Hoàng Thị Hào, trú tại khu Đồng Khê, thị trấn Nam Sách.
Huyện Nam Sách với giá là 1 triệu đồng.
Cơ quan công an đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hoàng Thị Hào.
Để phục vụ điều tra và thu giữ thêm gần 37 gam ma túy đá.
Thưa quý vị, lại thêm một vụ tai nạn đuối nước thương tâm vừa xảy ra tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khiến cho một bé gái 10 tuổi tử vong.
Và cũng trong ngày 8 tháng 5, tại Đắk Lắk, ba học sinh tiểu học là anh em ruột trong cùng một gia đình.
Cũng gặp nạn khi đi câu cá tại ao gần nhà.
Và đây là thực trạng đáng báo động, nhất là khi kỳ nghỉ hè còn chưa bắt đầu.
Do đó, việc trang bị các kỹ năng phòng tránh tai nạn đuối nước ở trẻ.
Nhất là học sinh cấp tiểu học, trung học cơ sở là rất cần thiết.
Tại thành phố Đà Nẵng, ngành giáo dục cùng với các cơ quan chức năng đang nỗ lực.
Chuẩn bị cơ sở vật chất và tuyên truyền các kỹ năng cần thiết để phòng tránh tai nạn đuối nước cho trẻ.
Trường tiểu học Tô Vĩnh Diện, thành phố Đà Nẵng hiện có 980 học sinh.
Trong khi đó tỷ lệ học sinh biết bơi chỉ chiếm 30%.
Là trường đặc thù có nhiều phụ huynh là ngư dân.
Các em thường xuyên cùng bố mẹ đi biển.
Nên việc trang bị kiến thức, kỹ năng phòng tránh đuối nước là rất cần thiết. Sau một khoảng thời gian học bơi, em đã biết việc học bơi rất quan trọng đối với mình và có thể tự ứng cứu cho mình được. Hiện tại em đang học lớp 5 và em đã biết bơi à. Và em nghĩ là khi mình học bơi thì mình có thể giúp ứng cứu của mình á. Khi mà ví dụ như mình đi chơi cùng gia đình, lỡ không may mình bị lật thuyền thì khi mà mình biết bơi á, mình có thể ứng.
Vào lúc đó và mình có thể bơi vào bờ và nhờ người dân giúp đỡ.
Sau dịch, nhà trường đang gấp rút dọn vệ sinh, chuẩn bị cơ sở vật chất để bắt đầu khởi động lại bộ môn bơi lội.
Trong năm học 2021 2022 đối với tất cả các khối lớp.
Đặc biệt, học sinh khối lớp 5 phải hoàn thành khóa học bơi an toàn.
Đây là điều kiện bắt buộc để chuyển cấp.
Ngoài sự trang bị kiến thức từ phía nhà trường, trong buổi chào cờ đầu tuần.
Các em còn được lắng nghe thông tin bổ ích về nguyên nhân, cách phòng tránh tai nạn.
Đuối nước và được các cán bộ cảnh sát đường thủy hướng dẫn các bước trang bị bảo hộ.
Khi các em tham gia hoạt động vui chơi giải trí trên sông nước.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Đà Nẵng sẽ tập trung tuyên truyền vào các trường tiểu học.
Trong đó sẽ lựa chọn một số trường là trên địa bàn có tập trung đông.
Các cháu có những địa bàn là sông nước bao quanh.
Cũng như là các cái cháu mà có cha mẹ là cùng đi là làm nghề mà liên quan tới cái nghề trên biển, trên sông nước.
Trường tiểu học Tô Vĩnh Diện trên địa bàn Hiến Đông của quận Sơn Trà.
Và sau đó là sẽ nhân rộng ra một số các trường khác trên địa bàn trong cái thời gian tiếp theo.
Hiện nay cái an toàn trên sông nước là cũng đang rất bão động.
Ngay khi mùa hè mới bắt đầu thôi.
Nhưng mà chúng ta thấy là có nhiều cái sự việc là không an toàn trên sông nước là thật là đáng tiếc.
Cho nên chúng tôi rất chú trọng cái việc dạy các kỹ năng bơi cho học sinh.
Ngay từ khi ngồi trên ghế nhà trường.
Vào một cái thời gian phù hợp ngoài giờ rồi cũng như là trong thời gian hè.
Đà Nẵng là một trong các địa phương vừa có biển vừa có sông suối, ao hồ dày đặc.
Thực tế đã xảy ra nhiều vụ tai nạn đuối nước.
Để giảm thiểu rủi ro, ngoài sự nỗ lực từ phía nhà trường, các cơ quan chức năng.
Sự quan tâm giám sát của gia đình đóng vai trò quyết định.
Để trẻ em không còn là nạn nhân của các vụ đuối nước thương tâm.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 cuối ngày.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, số ca mắc mới COVID-19 tại nước ta tiếp tục giảm so với những ngày trước đó.
Trong 24 giờ qua, Việt Nam đã ghi nhận 2.175 ca nhiễm mới COVID-19 tại 48 tỉnh thành phố.
Cả nước đã ghi nhận một ca tử vong tại tỉnh Bắc Ninh.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.574 ca.
Và cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế ban hành công văn số 2329 về việc tăng cường giám sát trường hợp viêm gan cấp tính.
Không rõ nguồn nhân.
Bộ Y tế yêu cầu tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch.
Sự xuất hiện của các biến chủng mới, thường xuyên trao đổi với Tổ chức Y tế Thế giới.
Để cập nhật thông tin kịp thời chính xác về các biến chủng.